Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Tại nhiều tỉnh khu vực miền Nam, ngành điện đã khánh thành đưa vào hoạt động.
Nhiều công trình trạm biến áp 110 kV nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Trong sản xuất công nghiệp, dịch vụ và sinh hoạt.
Công trình trạm biến áp 110 kV Thanh Tân và nhánh rẽ đấu nối vào đường dây 110 kV.
Vừa được Tổng công ty Điện lực miền Nam đóng điện vận hành, vượt tiến độ thi công 2.
Tháng. Tiêu thụ điện năng nó tăng hơn 10% năm. Thì tôi cho rằng đây là một công trình rất là quan trọng.
Phát triển kinh tế xã hội của huyện Mỏ Cày Bắc nói riêng và của tỉnh Bến Tre nói chung.
Thì cái trạm Thanh Tân này nó sẽ liên kết qua lại để nó hỗ trợ là coi như là các huyện Mỏ Cày Bắc hầu như là không mất điện.
Lễ đóng điện là dấu mốc quan trọng.
Tạo động lực đẩy nhanh tiến độ, sớm khởi công và hoàn thành 5 công trình 110 kV còn lại của tỉnh Bến Tre.
Dịp này, Tổng công ty Điện lực miền Nam cũng đưa vào vận hành thêm 3 công trình điện.
Tại tỉnh Bình Dương, Long An và Vĩnh Long, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn khu vực miền Nam.
Ngày hôm nay, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc Tháng Công nhân lần thứ 16.
Với chủ đề Đoàn kết công nhân, triển khai nghị quyết và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi.
Tháng công nhân năm nay, Công đoàn Tp Hcm sẽ tổ chức các hoạt động như tôn vinh.
Tuyên dương những đóng góp tích cực của công nhân lao động, tiếp xúc, gặp gỡ đối thoại nhằm lắng nghe ý kiến.
Bảo vệ quyền lợi của người lao động và thăm hỏi, động viên công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là hoạt động được tổ chức đa dạng ở tất cả các cấp công đoàn thành phố, góp phần ôn lại những giá trị truyền thống lịch sử.
Của giai cấp công nhân, để mỗi công nhân, người lao động ý thức đầy đủ về vai trò, trách nhiệm của mình.

Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động thành phố cũng tổ chức phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2014.
Và hội thi trực tuyến tìm hiểu về công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2014.
Trong những năm vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum đã quan tâm thực hiện tốt công tác bán trú.
Cho học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ đó, các em học sinh thuận lợi đến trường học.
Tập, nuôi dưỡng ước mơ cho tương lai.
Đặc biệt là chất lượng học sinh dân tộc thiểu số tỉnh Con Tum ngày càng được nâng cao.
Trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Hiếu, huyện Con Plong có 236 học sinh.
Gần 100% học sinh là người dân tộc thiểu số.
Trong đó có 183 học sinh được hưởng chế độ bán trú theo Nghị định số 116 của Thủ tướng Chính phủ.
Mức hỗ trợ 720.000 đồng và 15 kg gạo cho mỗi em trong một tháng.
Từ nguồn hỗ trợ của nhà nước, nhà trường đã tổ chức bảo đảm mọi.
Điều kiện tốt nhất cho học sinh ăn, ở.
Bên cạnh đó, nhà trường còn huy động sự đóng góp của các nhà hảo tâm.
Tăng gia trồng rau xanh để cải thiện thêm bữa ăn cho học sinh. Từ nhà đến trường thì đường cũng rất là xấu, mỗi khi trời mưa thì ngập cầu, có khi là.
Bọn con không về được, nhưng mà rất may mắn là chúng con được ở lại bán trú, được thầy cô và thầy cô quan tâm giúp đỡ rất nhiều. Trong công tác bán trú thì giúp cho trường về công tác thứ nhất là duy trì sĩ số, thứ hai là cái chất lượng học sinh.
Các em ở lại trường thì được thầy cô hướng dẫn cái vấn đề tự học nó đảm bảo.
Nên nó thay đổi cái chất lượng càng ngày được nâng cao hơn.
2023-2024, toàn tỉnh Kon Tum có hơn 166.470 học sinh.
Trong đó có hơn 96.000 học sinh dân tộc thiểu số.
Ngoài việc thực hiện công tác bán trú, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum.
Còn xây dựng và mở rộng các mô hình, cách làm hay.

Trưa yêu thương, mô hình bán chú dân nuôi.
Đặc biệt, nhiều thầy cô đã tự nguyện đóng góp kinh phí để nấu ăn cho các em học sinh.
Không được hưởng chế độ bán trú theo Nghị định 116.
Chúng ta sẽ cố gắng nỗ lực tiến tới là cái sự chăm lo này là một sự chăm lo bền vững.
Đến từ chính sách của nhà nước, sự hỗ trợ của nhà nước.
Đặc biệt là nội lực của người dân trong chăm lo phát triển cho chính con em của mình.
Các em ở bán trú an tâm học tập, bố mẹ không phải lo lắng trong thời gian ở trường từ thứ hai đến thứ bảy.
Qua đó, chất lượng giáo dục đối với học sinh dân tộc thiểu số có sự chuyển biến tích cực.
Vượt qua những khó khăn hiện tại, tỉnh Kon Tum đã và đang nỗ lực thực hiện có hiệu quả mô hình trường bán trú.
Để các em học sinh dân tộc thiểu số cảm thấy mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
An tâm học tập, nuôi dưỡng ước mơ cho tương lai và sau này đóng góp xây dựng quê hương.
Còn tại tỉnh Bình Thuận.
Đồng bào dân tộc thiểu số nơi vùng sâu, vùng xa vẫn thường xuyên thiếu nguồn nước sạch.
Thời gian qua, nhờ chú trọng xây dựng nhà máy cung cấp nước sinh hoạt.
Người dân đã được nâng cao chất lượng cuộc sống.
Xã La Dạ, huyện Hàm Thuận Bắc có hơn 70% dân cư là đồng bào dân tộc thiểu số.
Sinh sống ở địa hình đồi núi ngoằn ngoèo nên chưa có hệ thống nước sạch.
Từ năm 2023, nhà nước đã đầu tư hệ thống nước sạch.
Nhiều ngày qua, công nhân Trung tâm Nước sạch và Vệ sinh Môi trường Nông thôn tỉnh.
Đang hoàn tất khâu đấu nối đưa nước sạch vào nhà dân.
Hệ thống nước La Dạ đầu tư hơn 26 tỷ đồng từ nguồn vốn quyết định 134 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại tỉnh Bình Thuận, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới và vốn ngân sách tỉnh.
Từ khi nhà máy nước La Dạ đưa vào hoạt động cuối năm 2022.

Ngày đêm thì đến thời điểm hiện nay là đã lắp đặt trên 610 hộ, đạt 50% tỷ lệ hộ dân của toàn xã.
Thuộc vùng sâu, vùng xa, tại xã Bắc Ruộng, huyện Tánh Linh, đường ống đã sẵn sàng nhận nước.
Từ hệ thống Măng Tố đang được mở rộng. Tại xã Đồng Kho, xã Huy Khiêm, dự án nhà máy nước.
Tà Pao đang được đầu tư. Từ nay đến năm 2027, huyện Tánh Linh triển khai mở rộng.
Hàng loạt dự án cung cấp nước, cụ thể nâng cấp hệ thống nước Đức Bình.
Tuyến ống cấp nước Đức Bình, Đức Thuận, Lạc Tánh, các trạm bơm tăng áp.
Tuyến ống cấp nước tại xã Gia An, xã Nghị Đức.
Nhà máy Măng Tố hiện tại là 1.500 mét khối ngày đêm, cung cấp cho tổng khách hàng hiện tại là 2.278 và trong đó là có 249 khách hàng là đồng bào dân tộc thiểu số. Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đồng ý chủ trương đầu tư 17 danh mục cấp nước ở những vùng sâu,
Dự án cần lồng ghép các nguồn vốn từ trung ương, vốn tài trợ đến vốn vay của tổ chức quốc tế.
Ngoài ra, dự án có công suất lớn hơn 5.000 m ba một ngày đêm nên nằm kế cận các công trình.
Thủy lợi có quy mô lớn hoặc sông lớn, cần xây dựng cơ chế chính sách phù hợp nhằm thu hút.
Hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư để sớm đạt mục tiêu 100% hộ dân được sử dụng nước sạch sinh hoạt.
Vào năm 2045. Thưa quý vị, 5 ngày.
Trong tương lai, nhiều biến động khác có thể xảy ra, ảnh hưởng mục tiêu kích cầu du lịch nội địa.
Do đó cần sớm cải thiện mối liên kết trong chuỗi giá trị du lịch.
Để du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thưa quý vị, cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam năm 2024.
Vừa được chính thức khởi động vào ngày hôm nay, 27 tháng 4.
Đây là cơ hội hiếm có để các thí sinh được tham gia vào nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Góp phần mang vẻ đẹp của đất nước, quảng bá khắp Nam Châu. Ban tổ chức cho biết, điểm đặc biệt của cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam năm 2024 đó chính là cuộc thi sẽ được tổ chức theo hướng sáng tạo, thiên về trải nghiệm chân thực của thí sinh tại các di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh nhằm thực.
Hiện sứ mệnh quảng bá, lan tỏa hình ảnh điểm đến Việt Nam, góp phần in đậm dấu ấn về du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới. Từ đó lan tỏa thông điệp mà ban tổ chức chương trình gửi gắm, tìm hiểu, quảng bá văn hóa du lịch Việt Nam.
Kích cầu du lịch trong nước và mở rộng đầu tư quan hệ của quốc gia.
Nhằm góp phần tích cực cho phát triển kinh tế du lịch.
Với mùa của 2024 thì mang một cái sứ mệnh đó là lan tỏa vẻ đẹp Việt.
Và thông qua một cái sự kiện về cuộc thi sắc đẹp cũng thực hiện cái sứ mệnh đó là quảng bá.
Và lan tỏa những cái giá trị về văn hóa, về du lịch và các điểm đến của Việt Nam.
Đến với các du khách ở trong nước và.
Theo kế hoạch, cuộc thi Hoa hậu Du lịch Việt Nam 2024 sẽ diễn ra.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 20 tháng 7.
Vòng bán kết cuộc thi sẽ diễn ra tại Sapa, tỉnh Lào Cai.
Từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7.
Vòng chung kết sẽ diễn ra tại Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 7 năm 2024.
Thưa quý vị, vừa qua tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo.
Giới thiệu về lễ hội Hoa Phượng Đỏ.
Hải Phòng lần thứ 11 với chủ đề.
Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Đây là lễ hội truyền thống được tổ chức thường niên vào tháng 5.
Gắn với kỷ niệm Ngày Giải phóng Hải Phòng.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng giúp giới thiệu đến bạn bè trong nước.
Và quốc tế về thành phố Hải Phòng có bề dày truyền thống lịch sử.
Và chiều sâu văn hóa.
Lễ hội lần thứ 11 năm nay được tổ chức lớn bởi ngoài gắn với.
Kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Còn có lễ đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà của Ủy ban Di sản Thế giới UNESCO.
Lễ hội năm nay có nhiều hoạt động như lễ trao bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Đền thờ Lê Khắc Cân, huyện An Lão, tổ chức trưng bày các bảo vật quốc gia.
Các triển lãm ảnh, sách, báo về Hải Phòng.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động trình diễn di sản văn hóa phi vật thể.
Của thành phố được UNESCO ghi danh, các loại hình nghệ thuật dân gian.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là chương trình nghệ thuật đêm hội mang tên.
Hải Phòng bừng sáng miền di sản được dàn dựng công phu thông qua nghệ thuật thực cảnh.
Kết hợp cùng công nghệ thực tế ảo.
Nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và phố cổ Hà Nội.
Bảo tàng Chiến thắng B52 cùng Bảo tàng Lịch sử Quân sự phối hợp tổ chức triển lãm.
Việt Nam, những chiến thắng làm thay đổi dòng chảy lịch sử thế giới. Triển lãm Việt Nam, những chiến thắng làm thay đổi dòng chảy lịch sử thế giới trưng bày 70 hình ảnh tư liệu được chia làm 3 phần. Phần 1 nêu bật vai trò và ý nghĩa của chiến
Thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Phần 2 nhấn mạnh đến cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 với chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử thống nhất đất nước. Phần 3 là những hình ảnh về Hà Nội, Huế, Sài Gòn trong chiến tranh. Những hình ảnh được trưng bày trong triển lãm giúp cho công chúng có cái nhìn xuyên suốt.
Về hai cuộc đấu tranh chống Pháp và chống Mỹ kiên cường của quân và dân ta.
Triển lãm là sự tri ân, tôn vinh những chiến công, sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, khẳng định sức mạnh, sự đoàn kết của quân và dân ta.
Qua đó góp phần khẳng định tầm quan trọng, tác động của những chiến thắng vang dội trong lịch sử Việt Nam.
Đã ảnh hưởng đến sự thay đổi của dòng chảy lịch sử thế giới.
Thưa quý vị, hơn 50 năm lặn lội khắp núi rừng, bản làng, vùng Tây Bắc, Việt Bắc và Tây Nguyên.
Nhà nghiên cứu văn hóa dân gian, giáo sư Tô Ngọc Thanh, Tổng thư ký Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Đã cho ra đời nhiều công trình nghiên cứu có giá trị cho nước nhà.
Vừa qua, giáo sư Tô Ngọc Thanh đã qua đời tại Hà Nội.
Sự ra đi của ông đã để lại rất nhiều niềm tiếc thương trong giới học giả và công chúng. Sự đam mê, cần mẫn, nghiêm túc trong nghiên.
Văn nghệ dân gian của giáo sư tiến sĩ khoa học Tô Ngọc Thanh để lại rất nhiều ấn tượng với đồng nghiệp.